Thưa quý vị, hôm nay ngày 11 tháng 7, kỷ niệm 30 năm Ngày Dân số Thế giới.
Mươi năm qua, cùng với sự nỗ lực của chính phủ các quốc gia trên thế giới.
Và sự vào cuộc quyết liệt và luật hóa các chính sách về dân số gia đình.
Sự phát triển dân số cả về chất và lượng đã có nhiều chuyển biến.
Nhìn lại sự phát triển dân số trên toàn thế giới trong 30 năm qua.
Mời quý vị và các bạn cùng xem những thống kê cụ thể ngay sau đây.
Ngày 11 tháng 7 năm 1987 lúc 6 giờ 35 phút theo giờ Anh.
Cậu bé người Nam Tư Mater Gaspar ra đời tại thành phố Zagreb.
Nay là thủ đô của Croatia và đây cũng là công dân thứ 5 tỷ của thế giới.
Quỹ dân số Liên Hợp Quốc với tầm nhìn chiến lược về dân số.
Đã tổ chức hội nghị quốc tế về dân số ở thủ đô Hà Lan.
vào tháng mười một năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Tại Diễn đàn Dân số Thế giới này đã quyết định lấy ngày sinh của cậu bé Martha Gaspar.
Là ngày 11 tháng 7 làm ngày dân số thế giới.
Từ con số cán mốc 5 tỷ người sau 30 năm đến ngày 22 tháng 3 năm 2017.
Đã chạm mốc 7,49 tỷ người.
Ước tính dân số thế giới dự kiến đạt 8 tỷ người vào năm 2023.
và đạt 10 tỷ người vào năm 2056.
Các nhà thống kê và nhân khẩu học thuộc Ủy ban các vấn đề kinh tế xã hội Liên Hợp Quốc.
dự đoán dân số thế giới sẽ đạt tám tỷ người vào năm hai nghìn hai mươi sáu

Việt Nam hiện đang xếp thứ 14 trong số các quốc gia đông dân nhất thế giới.
Đứng thứ 8 châu Á và xếp thứ 3 Đông Nam Á.
Vì vậy, trong suốt 30 năm qua và chặng đường trước mắt.
Câu chuyện giảm sinh, giảm mất cân bằng giới tính khi sinh.
Và nâng cao chất lượng dân số đã và đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Đây là câu chuyện về tảo hôn và gia tăng dân số ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Những đứa trẻ chỉ 14, 15 tuổi đã phải nghỉ học để làm nương rẫy, kết hôn.
Và trở thành những ông bố bà mẹ, những gia đình sinh 5, sinh 7, thậm chí là 9 đến 10 người con.
Theo phong tục người Mông thì không có con trai thì ý của vợ là cứ thích đẻ.
Được thằng con trai thì vợ nó mới không đẻ nữa.
Bây giờ được năm.
Đằng kia lại đẻ được thằng con thứ chín.
Tại vì yêu nhau nên mình chưa nghĩ là mình sẽ đi lấy chồng.
Nhưng mà khi người ta bảo lái người ta thì mình không biết nên mình mới bảo ừ thì lái thôi.
Con cái thì cũng chưa học xong phổ thông nhưng mà gia đình khó khăn quá.
Thì nên nhiều cái thì nó lại tả bỏ học xong đi lấy chồng.
Với cái thực trạng của cái sinh con thứ ba của huyện Đồng Văn thì bây giờ là nó khoảng khoảng 25% của các cặp.
Ngược lại, tại các thành phố lớn, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh thì câu chuyện ngại sinh.
Lười sinh con cũng đã đi vào tâm lý của rất nhiều những cặp vợ chồng trẻ.
Câu chuyện này không chỉ dừng lại ở một bộ phận gia đình trẻ mà đã trở thành vấn đề của chính quyền thành phố.
Khi mà trong những năm gần đây thì Chi cục Dân số của Thành phố Hồ Chí Minh đã phải đổi khẩu hiệu tuyên truyền.
Từ mỗi cặp vợ chồng chỉ sinh từ 1 đến 2 con thành mỗi cặp vợ chồng nên sinh đủ 2 con.
Nhằm kéo dài thời kỳ cơ cấu dân số vàng và làm chậm lại quá trình già hóa dân số.
Hai vợ chồng cũng là công chức thì lương nó cũng không có cao lắm.
Thành thử ra cho nên mình cũng dự định là sinh một đứa thôi.
Thì để cho chăm sóc con nó tốt hơn.
Với lại cũng có thời gian để mình cũng chăm sóc bản thân nữa.
Trong quá trình mình làm việc thì là tùy theo kinh tế thì cái khả năng mình xin.
Ví dụ như mà kinh tế lúc đó không đủ thì một người con. Còn.
Nếu mà mình thấy kinh tế đủ thì mình sinh hai.
Theo một thống kê mới nhất từ Tổng cục Dân số, Kế hoạch hóa gia đình, Bộ Y tế.
Tính đến ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Dân số nước ta đã chạm ngưỡng 91,7 triệu người.
Với mật độ dân số trung bình là 308 người một km vuông.
Cao gấp 5,2 lần so với mật độ dân số trung bình thế giới.
Trong đó dân cư đô thị chiếm 34,7% tổng dân số.
Cùng với tình trạng gia tăng dân số tự nhiên.
Việt Nam còn đang phải đối mặt với tình trạng mất.
cân bằng giới tính gia tăng một cách nhanh chóng.
Với tỷ lệ giới tính chênh lệch là 112,8 nam trên 100 nữ.
Nếu vào năm.
Thì mới chỉ có 3 khu vực.
Có tỷ số mất cân bằng giới tính khi sinh.
Trong tổng số 5 khu vực của cả nước.
Thì bây giờ.
Nó làm ra 5 trên 6 cái khu vực của cả nước.
Nguyên nhân về cái sự lạm dụng.
Của các cái kỹ thuật và công nghệ.
Chủ yếu trong lĩnh vực.
Nhằm giảm tốc độ gia tăng dân số tự nhiên và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Chủ đề Ngày dân số thế giới năm nay được đưa ra là.
Kế hoạch hóa gia đình, nâng cao vị thế con người và phát triển đất nước phồn vinh.
Trong đó chú trọng vào sáng kiến về kế hoạch hóa gia đình đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong đó tập trung vào việc mở rộng cung cấp dịch vụ kế hoạch hóa gia đình tự nguyện.
Cho thêm 120 triệu phụ nữ và trẻ em gái.
Tính đến thời điểm năm hai nghìn.
Theo đánh giá của Liên Hợp Quốc.
Thì kế hoạch gia đình thì nó là một.
Trong những giải pháp hết sức quan trọng để xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao cái chất lượng cuộc sống của người dân.
Và cũng tạo điều kiện.
Cho cái sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Dù cái thông điệp thì đưa ra ngày 11 tháng 7.
Nhưng những cái nội dung đó.
Thì triển khai một cách thường xuyên.
Đó là những cái vận động về.
Sử dụng biện pháp tránh thai.
Tổ chức cung cấp các phương tiện.
Và dịch vụ cái gì đáp ứng cho được cái.
Về tránh thai.
Về kế hoạch gia đình.
Của người dân.
Muốn duy trì tốt chất lượng dân số thì chúng ta phải làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Sự vào cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Đây là một nhiệm vụ hết sức là quan trọng.
Do vậy là.
Cái yêu cầu.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Đưa ra những cái giải pháp.
Tập trung vào.
Hai, phải đưa cái dịch vụ đến cơ sở được tốt.
Cái thứ ba nữa là.
Làm thế nào?
Tích cực tham gia.
Cũng mong muốn là.
Đề nghị với.
Với chính phủ.
Bộ Y tế.
Có cái kế hoạch làm sao để tiếp tục hỗ trợ cho Hà Giang.
Nói riêng cũng như các tỉnh.
Miền núi phía Bắc.
Tỉnh đặc biệt khó khăn như thế này.
Thực hiện kế hoạch hóa gia đình là một can thiệp có thể cứu sống con người.
Về mặt xã hội.
Thực hiện kế hoạch hóa gia đình có thể thực hiện.
Xóa bỏ đói nghèo.
Cùng cực.
Chính vì vậy, đầu tư vào kế hoạch hóa gia đình sẽ giúp phụ nữ nâng cao vị thế của mình.
Giúp họ và gia đình được chăm sóc sức khỏe.
Được giáo dục tốt hơn và góp phần.
Tạo ra nhiều lợi ích kinh tế hơn.
Đây cũng chính là những mục tiêu sâu xa của không chỉ các nhà làm chính sách về dân số nước ta.
Mà đó cũng là mục tiêu mà cả nhân loại đang nỗ lực hướng tới.